Tại trụ sở báo Nhân dân, khối thi đua các cơ quan của Đảng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2016, triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị trong khối thi đua cho biết, trong năm 2016 đã tập trung đẩy mạnh công tác học tập, triển khai các nghị quyết, chỉ thị.
Chủ trương của Đảng như Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
Tổ chức các cuộc thi viết về đề tài nông nghiệp, nông dân, nông thôn, tuyên truyền thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện vẫn còn vướng mắc như một số đơn vị còn chậm tiến độ trong triển khai hoạt động thi đua chung của khối.
Khen thưởng dành cho cán bộ lãnh đạo quản lý tại một số đơn vị còn chiếm tỷ lệ cao, trong khi khen thưởng cho người lao động trực tiếp còn chưa kịp thời.
Vì vậy, trong năm 2017, các đơn vị trong khối thi đua sẽ tiếp tục kiện toàn tổ chức, bộ máy và cán bộ làm công tác thi đua.
Khen thưởng ở mỗi đơn vị, nêu cao tinh thần chủ động, tham mưu để công tác thi đua.
Khen thưởng đạt kết quả cao theo đúng tinh thần Nghị định 56 của Chính phủ về đánh giá phân loại cán bộ, công chức, viên chức.